Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 175 về kế hoạch triển khai thi hành luật căn cước.
Theo quyết định, mục tiêu của kế hoạch là xác định rõ nội dung, thời hạn, tiến độ và trách nhiệm của các cơ quan tổ chức có liên quan.
Để đảm bảo triển khai luật căn cước một cách kịp thời, đồng bộ, thống nhất, hiệu lực và hiệu quả.
Trong đó, các bộ ngành liên quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh thực hiện kết nối, chia sẻ thông tin giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước với cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành, cơ sở dữ liệu khác theo quy định của luật căn cước.
Và các văn bản quy phạm pháp luật quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành có liên quan, bảo đảm an ninh an toàn thông tin và bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đề xuất các giải pháp về công nghệ, đầu tư trang thiết bị, nâng cấp hệ thống lưu trữ, xử lý để triển khai thu mống mắt.
Tích hợp thông tin vào thẻ căn cước, căn cước điện tử và sử dụng khai thác thông tin được tích hợp.